Tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An, phố đêm Cao Thắng đã vừa chính thức được khai trương.
Đây là phố đêm đầu tiên ở địa phương, được kỳ vọng là sẽ trở thành địa điểm thu hút người dân và du khách khi đến với thành phố Vinh.
Phố đêm Cao Thắng sẽ hoạt động từ 18 h 30 đến 23 h 30 tất cả các ngày trong tuần.
Tạo nên một diện mạo mới cho sự phát triển của thành phố Vinh trong tương lai.
Tạo tiền đề tăng sức cạnh tranh trong hoạt động thương mại, dịch vụ và du lịch.
Đồng thời tạo điểm nhấn để kinh doanh du lịch vào chiều đêm trên địa bàn thành phố Vinh trong thời gian tới.
Để phố đêm đường Cao Thắng đi vào hoạt động có hiệu quả.
Lãnh đạo thành phố Vinh yêu cầu các cơ quan chức năng thường xuyên quan tâm tham mưu.
Và giải quyết các vấn đề bất cập trong quá trình hoạt động.
Lắng nghe và tiếp thu các ý kiến đóng góp của nhân dân và du khách.
Ngay sau ngày khai trương sẽ là tuần lễ khai trương phố đêm kéo dài từ ngày mùng 3 đến ngày mùng 10 tháng 10.
Với nhiều chương trình nghệ thuật đặc sắc.